Lúc sinh thời, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu từng nói.
Điều lớn nhất trong đời tôi học được là phải gắn bó rất chặt chẽ với nhân dân.
Có lẽ chính vì thế mà trong những năm tháng cống hiến cuộc đời mình.
Ông đã để lại những kỷ niệm sâu đậm trong lòng những người từng có cơ hội tiếp xúc với ông.
Đối với ông Nguyễn Hữu Ngôn, ấn tượng sâu sắc nhất về nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Là sự bình dị và luôn quan tâm đến mọi người.
Công tác trong lĩnh vực báo chí xuất bản, ông Ngôn có nhiều lần được làm việc với đồng chí Lê Khả Phiêu.
Và những ngày này, ký ức về vị lãnh đạo tối cao của Đảng mà ông luôn nâng niu, trân trọng lại ùa về.
Chúng tôi đi vào độ dịp về rét và gần Tết.
Trên báo bác có nói là thế gia đình đã chuẩn bị Tết được nhiều chưa?
Đi bạn đi công tác này thì có lo được cho gia đình không?
Tôi cảm nhận đấy một sự quan tâm.
Như gần gũi như người cha, người ông trong gia đình.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng, dù ở bất kỳ cương vị nào.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu cũng một lòng vì nước, vì dân.
Trưởng thành từ cơ sở, ông gần gũi quần chúng, tôn trọng và lắng nghe cấp dưới.
Phát huy tối đa trí tuệ tập thể, tận tình giúp đỡ, truyền đạt kinh nghiệm cho lớp người đi sau.
Mỗi lần bác phiêu.
Vào Thanh Hóa hoặc là ra ngoài Hà Nội mà gặp bác đấy.
Thì bác đều gọi tôi là Lão Tô Mủng.
Bác Lê Khả Phiêu gây cho người ta không bao giờ cảm giác là sợ.
Đây là sợ đang tiếp xúc với một ông thượng tướng.
Hay đang tiếp xúc với một ông Tổng Bí thư mà rất là gần gũi.
Sinh, lão, bệnh, tử, lẽ thường của cuộc đời.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã về với đất mẹ.
Nhưng ông đã để lại tấm gương của một người cộng sản kiên trung.
Suốt đời cống hiến cho sự nghiệp cách mạng.
Đồng bào các dân tộc trong cả nước sẽ mãi nhớ về ông.
Một người lãnh tụ quyết liệt trong hành động.
Nhưng cũng rất giản dị, gần gũi với mọi tầng lớp nhân.